Mở đầu là thông tin về áp thấp nhiệt đới.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, vào tối qua, bão số 3 sau khi đi vào địa phận các tỉnh Quảng Nam, Quảng Ngãi đã suy yếu thành một vùng áp thấp nhiệt đới.
Bão số 3 đi vào địa phận các tỉnh Quảng Nam, Quảng Ngãi, gây ra gió mạnh cấp 8, giật cấp 10 tại đảo Lý Sơn.
Vùng ven biển các tỉnh Quảng Bình đến Đà Nẵng có gió giật cấp 6, cấp 7.
Các tỉnh từ Hà Tĩnh đến Bình Định đã có mưa to đến rất to.
Hồi 21 giờ ngày hôm qua, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 15,6 độ Vĩ Bắc, 108,4 độ Kinh Đông trên địa phận các tỉnh Quảng Nam, Quảng Ngãi.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 7, giật cấp 8, cấp 9.
Trong khoảng 12 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Tây, sau đó là Tây Tây Nam, mỗi giờ đi được khoảng 15 km, đi sâu vào đất liền và suy yếu dần thành một vùng áp thấp.
Đến 9 giờ ngày hôm nay, vị trí trung tâm vùng áp thấp ở vào khoảng 15,2 độ Vĩ Bắc, 106,6 độ Kinh Đông.
Trên khu vực Nam Lào, sức gió mạnh nhất ở trung tâm vùng áp thấp giảm xuống dưới cấp 6, tức là dưới 40 km một giờ.
Từ đêm qua đến hết ngày 16 tháng 9 có mưa to đến rất to, ở lượng mưa từ 150 đến 250 mm ở các tỉnh từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế, Kon Tum.
Từ 100 đến 150 mm ở khu vực Đà Nẵng đến Quảng Ngãi.
Từ ngày hôm nay đến ngày 18 tháng 9 có mưa vừa mưa to ở các tỉnh Thanh Hóa đến Hà Tĩnh với lượng mưa từ 200 đến 300 mm và đồng bằng Bắc Bộ từ 50 đến 150 mm.
Trên các sông từ Thanh Hóa đến Bình Định và khu vực Bắc Tây Nguyên xuất hiện một đợt lũ.
Như vậy là ngay sau khi bão số 3 di chuyển vào khu vực thành phố Đà Nẵng, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng thành phố đã thông báo kịp thời cho tàu thuyền tránh bão, kiểm đếm tàu thuyền trên biển.
Theo báo cáo số 05 của Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng thành phố, tình hình thiệt hại do cơn bão số 3 gây ra tính đến 16 giờ ngày hôm qua như sau.
Hiện nay vẫn còn 38 phương tiện đang hoạt động trên biển với hơn 400 lao động.
Theo báo cáo của Bộ đội Biên phòng thành phố Đà Nẵng, chiều ngày hôm qua đã có 4 phương tiện bị chìm, không có thiệt hại về người.
Trong đó tàu Quảng Bình một chiếc và tàu Đà Nẵng 3 chiếc.
Trên các tuyến đường có nhiều cây xanh, biển quảng cáo đã bị gió quật đổ.
Ngoài ra, Ban chỉ đạo phòng chống lụt bão và tìm kiếm cứu nạn thành phố Đà Nẵng cũng chỉ đạo huyện Hòa Vang tập trung thu hoạch hơn 1.000 hecta lúa hè thu cho nông dân.
Thưa quý vị, trước khi suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Vào tối qua, bão số 3 đã đi vào địa phận các tỉnh Quảng Nam, Quảng Ngãi, gây ra gió mạnh cấp 8, giật cấp 10 tại đảo Lý Sơn.
Ở các tỉnh từ Hà Tĩnh đến Bình Định đã có mưa to đến rất to.
Từ đêm qua đến hết ngày mai có mưa to đến rất to ở các tỉnh từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế, Kon Tum.
Trên các sông từ Thanh Hóa đến Bình Định và khu vực Bắc Tây Nguyên xuất hiện một đợt lũ.
Chính vì vậy, nhiệm vụ trọng tâm đặt ra cho các địa phương là cần chủ động các phương án ứng phó với mưa lũ.
Ứng phó với ảnh hưởng của bão số 3, các địa phương trên đã bám sát địa bàn các xã sung yếu để chỉ đạo phòng chống thiên tai.
Và khắc phục những thiệt hại sau mưa lũ, hướng dẫn người dân chằng chống nhà cửa, công trình, chặt tỉa cây đề phòng gió lớn gây thiệt hại.
Các ngành địa phương rà soát những làng, hộ dân sinh sống ở khu vực dễ bị ảnh hưởng trực tiếp của mưa lũ.
Sạt lở đất đá và sẵn sàng triển khai phương án sơ tán dân.
Vận động người dân thuộc diện tái định cư tại các khu vực sung yếu, vùng có nguy cơ bị ảnh hưởng bởi lũ quét, lũ ống về.
Nhằm bảo đảm an toàn tính mạng và tài sản, sẵn sàng lực lượng phương tiện cứu hộ cứu nạn để ứng cứu khi có yêu cầu.
Tại tỉnh Kon Tum, đề phòng nguy cơ xảy ra lũ quét và sạt lở đất ở các vùng trũng thấp.
Ubnd tỉnh Con Tum cũng đã yêu cầu các sở ban ngành, Ubnd các huyện thành phố.
Chủ động triển khai phương án ứng phó với mưa bão, rà soát nắm chắc số lượng phương tiện vật tư dự phòng.
Phòng chống lụt bão ở địa phương, có phương án huy động phương tiện và lực lượng để ứng cứu kịp thời khi có sự cố do mưa.
Mưa lũ và bão gây ra.
Hoàn lưu sau bão nhiều khả năng sẽ diễn biến phức tạp. Để chủ động phòng ngừa, tỉnh Quảng Ngãi đã triển khai ngay các phương án.
Ứng phó sau bão, trong đó tập trung đối với vùng ven biển, vùng có nguy cơ sạt lở núi và trũng thấp.
Trong chiều tối qua, bão số 3 đã đổ bộ vào huyện đảo Lý Sơn và đi sâu vào đất liền ở khu vực phía Bắc tỉnh Quảng Ngãi.
Nhờ chủ động ứng phó và cơn bão số 3 không mạnh nên thiệt hại do bão gây ra cho tỉnh Quảng Ngãi không đáng kể.
Mặc dù bão đã qua, tuy nhiên tỉnh Quảng Ngãi vẫn yêu cầu các lực lượng chức năng kiểm soát chặt hoạt động của tàu thuyền.
Tiếp tục đóng cửa biển và không cho ngư dân ra khơi vào thời điểm này để phòng ngừa hoàn lưu sau bão sẽ gây lũ lụt, triều cường.
Phần lớn ngư dân Quảng Ngãi cũng chủ động vào bờ neo trú và không ra khơi khi tình hình thời tiết còn diễn biến xấu.
Lực lượng Bộ đội Biên phòng Quảng Ngãi vẫn tiếp tục phối hợp với ban quản lý các khu neo đậu tàu thuyền.
Quản lý số lượng tàu thuyền neo trú, đồng thời kiểm soát, kiên quyết ngăn chặn các trường hợp tàu cá.
Cố tình vượt biển ra khơi đánh bắt khi biển còn đang động.
Bố trí lực lượng sẵn sàng triển khai phương án.

Ban Chỉ huy phòng chống lụt bão và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Quảng Ngãi cũng đặc biệt lưu ý là sau khi bão tan,
Nhiều khả năng hoàn lưu sau bão sẽ hết sức phức tạp nên tuyệt đối không được lơ là, chủ quan.
Các địa phương ven biển, miền núi phòng ngừa nguy cơ lũ quét, sạt lở núi.
Ngập lụt và triều cường. Yêu cầu tất cả các huyện đó là phải kiểm tra lại.
Các cái vùng mà dễ có cái nguy cơ sạt lở núi cao này, các cái vùng dễ xảy ra lũ quét này, các cái vùng dễ ngập sâu ở ven sông đó là phải có cái phương án di dời dân đến cái nơi an toàn và liên tục là phải là trực ban theo dõi tình hình thời tiết để mà chỉ đạo kịp thời.
Ban chỉ huy phòng chống lụt bão và tìm kiếm cứu nạn ở các địa phương của tỉnh Quảng Ngãi.
Tiếp tục cắt cử lực lượng trực ứng phó với hoàn lưu sau bão của bão số 3.
Để xử lý các trường hợp khẩn cấp nhằm giảm thiệt hại tối đa về người và tài sản cho người dân.
Nằm trong vùng bị ảnh hưởng của mưa bão.
Trong đó, chú trọng các công trình thủy lợi, hồ chứa xuống cấp trên địa bàn.
Theo phương châm 4 tại chỗ để đảm bảo an toàn khi có lũ lớn sau bão.
Chuyển sang các tin tức về an ninh trật tự, Phòng Cảnh sát truy nã tội phạm Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đã bắt một đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm về hành vi giết người, đó là Phạm Quốc Mạnh.
Tên gọi khác là Cu Lì, trú tại huyện Xuyên Mộc, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Theo hồ sơ vụ án, khoảng 21 h ngày 19 tháng 3 năm 2015, Phạm Quốc Mạnh cầm dao xông vào tiệm internet.
Của anh Đặng Xuân Lộc ở huyện Xuyên Mộc, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, đuổi khách đang chơi trong tiệm ra ngoài.
Mọi người trong quán đã bỏ chạy ra ngoài, riêng anh Nguyễn Hùng Phong, trú tại xã Phước Tân.
Do đang chơi game đeo tai nghe nên không biết.
Khi anh Phong đi ra thì bị tên Mạnh chờ sẵn dùng dao đuổi chém nhiều nhát vào người.
Sau khi gây án, Phạm Quốc Mạnh đã trốn khỏi nơi cư trú.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, các trinh sát phòng cảnh sát truy nã tội phạm công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đã bắt được Phạm Quốc Mạnh khi đối tượng đang lẩn trốn tại quận 9 tp hcm.
Trước đó, Phạm Quốc Mạnh đã có hai tiền sự về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Công an huyện Lạc Sơn, tỉnh Hòa Bình vừa làm rõ và bắt ba đối tượng gồm Bùi Minh Đức.
Bùi Ngọc Tuân, Bùi Văn Thái cùng chú tại huyện Lạc Sơn, tỉnh Hòa Bình về hành vi trộm cắp tài sản.
Ngày 23 tháng 8 năm 2015, gia đình ông Nguyễn Văn Lâm ở xã Xuất Hóa, huyện Lạc Sơn, tỉnh Hòa Bình.
Phát hiện bị kẻ gian đột nhập trộm cắp nhiều tài sản gồm tiền, vàng, bạc và đồ trang sức.
Có tổng trị giá khoảng gần 50 triệu đồng.
Ngay sau khi nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát điều tra công an huyện Lạc Sơn.
Đã phối hợp với các lực lượng chức năng khám nghiệm hiện trường, đồng thời triển khai lực lượng.
Đến ngày 25 tháng 8 đã xác định được các đối tượng gây án.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Lực lượng công an huyện Lạc Sơn đã thu hồi được toàn bộ tài sản, trả lại cho gia đình ông Nguyễn Văn Lâm.
Cơ quan điều tra công an quận 3 tp Hcm cho biết vừa khám phá thành công chuyên án trộm cắp tài sản.
Tại hệ thống cửa hàng FPT, FTP Shop với thủ đoạn, phương thức tinh vi, quy mô lớn.
liên tục trong tháng bảy năm hai nghìn mười năm
Trên địa bàn quận 3 thành phố Hồ Chí Minh đã xảy ra hai vụ mất trộm với giá trị tài sản lớn lên tới gần 1 tỷ đồng.
Bọn trộm đã lợi dụng sự nhẹ dạ của nhân viên bảo vệ nên đột nhập lấy đi tài sản và các điện thoại.
Máy tính bảng có giá trị.
Điều đáng nói, các đối tượng thực hiện rất tinh vi, có chuẩn bị phương thức hành động khá kỹ lưỡng.
Nên để lại rất ít dấu vết.
Trước tình hình trên, Ban chỉ huy công an quận 3 đã thành lập ban chuyên án.
Chỉ đạo đội cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội khẩn trương làm rõ vụ việc.
Nhận định được cái số đối tượng trộm là có nghiên cứu kỹ và có những cái ít nhiều có cái mối quan hệ với cái cửa hàng.
Bởi vì chúng vào thì lúc mà gây án thì ít để lại dấu vết và lấy được số tài sản giá trị cao.
Sau khi sàng lọc được các đối tượng tình nghi, thành viên ban chuyên án không kể ngày đêm.
Họp bàn kế hoạch triển khai.
Vây bắt các đối tượng. Nghi vấn các đối tượng đến từ các tỉnh miền Tây.
Một tổ công tác đặc biệt đã được cử đi theo dõi khắp các tỉnh thành như Vĩnh Long, An Giang, Sóc Trăng, Cần Thơ.
Và cả biên giới Việt Nam Campuchia.
Sau hơn một tháng mật phục, cài cắm trinh sát, chân tướng các đối tượng đã dần lộ diện.
Sau khi cài cắm trinh sát, chúng tôi xác định được chính xác đối tượng đang ở cái phòng.
Ba thì chúng tôi là cho trinh sát vào và tiến hành bắt giữ đối tượng.
Và tối ngày 29 khi phát hiện đối tượng là hai đối tượng Kha và Đạt đang về ở tại nhà của đối tượng Đạt.
Thì chúng tôi đã kết hợp công an tỉnh Vĩnh Long là tiến hành là bắt giữ hai đối tượng Kha và Đạt.
Với những bằng chứng lập luận sắc bén của cơ quan điều tra công an quận 3.
các đối tượng trương văn kha sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi tám nguyễn văn phục sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi hai nguyễn phát đạt sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi sáu
Tất cả đều quê Vĩnh Long đã phải cúi đầu nhận tội.
Tại vì hồi trước là làm bển là có.
Nói chung có tiếp xúc với ông bảo vệ bển nên biết tính tình của ổng.
Nên cũng nhận hiểu ý rồi mới biết ổng là thích nhậu.
Rồi mới kêu Phục là lại làm quen rồi rủ ông tối nhậu cho ông xỉn.
Cho ông xỉn đặng tối dễ vô lấy.
Từ cái chỗ mất cảnh giác của doanh nghiệp vì cái lợi nhuận tuyển nhân viên ồ ạt cái kiểu đó.
Biết được cái sơ hở đó thì sẽ gây án và bỏ trốn thì rất là khó truy tìm.
Chuyên án kết thúc là thành quả sự nỗ lực mưu trí của các thành viên ban chuyên án.
Đội điều tra tội phạm về trật tự xã hội công an quận 3.
Các đối tượng mặc dù còn rất trẻ nhưng đã có những mưu tính kỹ lưỡng trong quá trình phạm tội.
Đây cũng là lời cảnh báo đến các gia đình trong việc giáo dục con em.
Bên cạnh đó là những sơ hở không đáng có của người dân.
Các chủ cửa hàng dẫn đến việc tạo điều kiện cho tội phạm hoạt động.
Chuyển sang các thông tin đáng chú ý khác.
Sáng qua tại Hà Nội, Ban chỉ đạo Bộ Công an về tập huấn điều lệnh và bắn súng quân dụng.
Trong Công an Nhân dân năm 2015 đã khai mạc lớp tập huấn điều lệnh bắn súng.
Cho các đồng chí lãnh đạo cấp cục và tương đương trở lên đợt 1 khu vực phía Bắc.
Việc tổ chức tập huấn điều lệnh và bắn súng quân dụng nhằm giúp đội ngũ cán bộ lãnh đạo.
Chủ chốt, cán bộ chuyên trách làm công tác điều lệnh, quân sự, võ thuật.
Trong công an nhân dân, nâng cao nhận thức, nắm vững nội dung, thực hành đúng quy định.
Về điều lệnh nội vụ, điều lệnh đội ngũ và nghi lễ công an nhân dân.
Nhất là các nội dung mới được sửa đổi, bổ sung và các thao tác kỹ thuật bắn súng quân dụng.
Để chỉ đạo và tổ chức thực hiện thống nhất trong toàn lực lượng công an nhân dân.
Đồng thời nâng cao kỹ năng tham mưu, hướng dẫn, tổ chức thực hiện các nhiệm vụ.
Về công tác điều lệnh, quân sự, võ thuật cho đội ngũ cán bộ trực tiếp làm công tác điều lệnh.
Huấn luyện quân sự, võ thuật của công an các đơn vị địa phương.
Lớp tập huấn diễn ra trong 2 ngày 14 và 15 tháng 9.
Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Lắk vừa tặng bằng khen cho các tập thể cá nhân đã có thành tích.
Trong việc phát hiện xử lý vụ tập kết gỗ lậu lớn ở huyện Ea Leo.
Qua một thời gian dài theo dõi, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế chức vụ Công an tỉnh Đắk Lắk.
Đã phát hiện xử lý một vụ mua bán tập kết hơn 230 mét khối gỗ lậu các loại.
Ở địa bàn xã Ea Leo, huyện Ea Leo.
Với thành tích trên, Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Lắk đã quyết định tặng bằng khen cho tập thể phòng cảnh sát.
Điều tra tội phạm về kinh tế chức vụ và 5 cán bộ chiến sĩ có nhiều đóng góp trong việc khám phá vụ việc này.
Thưa quý vị, khi những lo sợ của người tiêu dùng về hoa quả nhiễm độc.
Đồ chơi chứa chất độc hại của Trung Quốc chưa lắng xuống.
Thì giờ đây, khi mùa Trung thu đang đến gần, lại dấy lên nỗi lo sợ về thứ được gọi là đồ chơi thông minh cho trẻ em.
Chiếc đồ chơi có hình thức rất bắt mắt như hình một chiếc iPad hay mèo máy Doraemon.
Nhưng lại chứa những mẩu chuyện tục tĩu, thậm chí là dạy trẻ em cách tự tử.
Trách nhiệm thuộc về cơ quan quản lý nhà nước, cơ quan chức năng.
Song có lẽ bản thân mỗi bậc phụ huynh, mỗi người tiêu dùng phải biết tự bảo vệ chính bản thân và con trẻ.
Trước khi có sự vào cuộc của cơ quan quản lý nhà nước và cơ quan chức năng.
Đó là một lời kể chuyện đã được ghi âm lại và cài đặt trong chiếc đồ chơi có hình dạng mèo máy Doraemon.
Nội dung hoàn toàn phản giáo dục đối với trẻ nhỏ.
Nhưng bên ngoài vỏ hộp lại được quảng cáo là đồ chơi phát triển trí thông minh cho trẻ từ 3 tuổi trở lên.
Cũng giống như nhiều phụ huynh khác, khi nhìn thấy, nghe thấy quảng cáo như vậy.
Chị Nguyễn Minh Trang rất muốn tìm mua cho con.
thế nhưng chị trang thực sự đã tìm ra một đồ chơi thông minh cho trẻ em
Khi phải nghe những lời tục tĩu hay những câu chuyện dạy uống rượu.
Dạy trẻ tự tử trong những thứ đồ chơi như thế này.
Có một số câu chuyện nó dùng những cái từ hoàn toàn không phù hợp với trẻ con.
Thực sự em rất là lo lắng vì em vừa mua cái đồ chơi đấy xong và em mở ra nghe thử thì em cảm thấy là không ổn.
Qua tìm hiểu ban đầu, những đồ chơi này đều có nguồn gốc xuất xứ từ Trung Quốc.
Những mẩu chuyện được cóp nhặt trên các trang mạng rồi đưa vào các đồ chơi này và bán cho người tiêu dùng.
Cảnh báo từ các chuyên gia giáo dục cho rằng.
Ở lứa tuổi trẻ em, khi phải nghe những câu chuyện tục tĩu, ngôn từ bạo lực là hết sức nguy hại.
Điều này không chỉ ảnh hưởng đến nhận thức, sự hình thành tư duy mà còn ảnh hưởng đến cả nhân cách sau này của trẻ. Hiện nay có những cái đồ chơi tự động để các cháu nó nghe câu chuyện này câu chuyện khác nhưng hoàn toàn không có ý nghĩa giáo dục, rõ ràng nó độc hại nhiều hơn. Thì đáng nhẽ mang lại hạnh phúc cho trẻ thì chúng ta đang mang đến độc hại cho trẻ.
Vì thế tôi nghĩ là trẻ con thì không có ý thức được, mà cái này là trách nhiệm của người lớn, trách nhiệm của các nhà quản lý.
Trước câu hỏi của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân về tình trạng đồ chơi mang nhãn hiệu là đồ chơi thông minh nhưng được bày bán trên thị trường.
Nhưng lại có nội dung phản giáo dục đối với trẻ nhỏ. Đại diện Chi cục Quản lý thị trường Hà Nội cho biết.
Bất kỳ một sản phẩm nào mà khi trong quá trình đưa vào lưu thông thì đều chịu cái sự quản lý giám sát của nhà nước.
Ví dụ như Cục Chất lượng Sản phẩm Hàng hóa của Bộ Khoa học Công nghệ thì bao giờ cũng phải có những cái công nhận về mặt chất lượng để cấp hợp quy và cấp các sản phẩm. Và.
Và cái tem hợp quy phải được dán lên sản phẩm và cộng với hóa đơn chứng từ nhập khẩu thì mới là hợp pháp.
Thế hiện nay trên thị trường thì như chị nói là đúng rồi, có rất nhiều sản phẩm mà chúng tôi cũng cần phải lưu ý rằng là những sản phẩm đó không có nguồn gốc xuất xứ.
Không được công bố hợp quy và không có tem hợp quy dán sản phẩm.
Thì rõ ràng chúng ta mua sản phẩm như vậy thì rõ ràng là cái rủi ro là nó có.
Thì cái này thì trả lời chị là tất cả sản phẩm này thì khi mà trong quá trình kiểm tra thì đều bị tịch thu và tiêu hủy.
Mất bò mới lo làm chuồng, câu nói đó quả không sai trong những trường hợp như thế này.
Sản phẩm đã được bày bán rộng rãi, tự do và công khai.
Những nội dung thiếu giáo dục từ sản phẩm này cũng đã đến tay các em nhỏ.
Chỉ từ 50 đến 80 nghìn đồng thôi, rất rẻ để có thể mua một bộ sản phẩm như thế này.
Nhưng sẽ là quá đắt.
Để chúng ta giữ và giáo dục được cho trẻ nhân cách đúng đắn khi tiếp xúc với loại đồ chơi như thế này.
Mới đây, đoàn công tác Tổng cục An ninh Bộ Công an phối hợp với Công an tỉnh Quảng Trị tổ chức trao quà cho học sinh nghèo vượt khó.
Tại hai xã A Vao và xã Đắc Rông, huyện Đắc Rông.
Đoàn đã trao tặng quà cho nhà trường và học sinh nghèo vượt khó thuộc địa bàn hai xã trên.
Các phần quà gồm 40 chiếc xe đạp, 4 bộ máy vi tính, 4 máy in cùng nhiều đồ dùng học tập.
Có tổng trị giá khoảng 200 triệu đồng.
Hy vọng với những món quà đầy ý nghĩa này sẽ góp phần giúp nhà trường và các em học sinh có hoàn cảnh khó khăn.
Nỗ lực phấn đấu, đạt nhiều thành tích cao trong công tác giảng dạy và học tập.
Trước đó, đoàn công tác Tổng cục An ninh, Bộ Công an và Công an tỉnh Quảng Trị đã đến dâng hương, dâng hoa.
Tri ân các anh hùng liệt sĩ đã ngã xuống vì nền độc lập dân tộc tại nghĩa trang liệt sĩ quốc gia đường 9.
Nghĩa trang liệt sĩ quốc gia Trường Sơn và thành cổ Quảng Trị, tham quan bảo tàng thành cổ.
Nơi lưu giấu những hình ảnh, kỷ vật trong 81 ngày đêm chiến đấu bảo vệ thành cổ Quảng Trị.
Qua công tác dân vận nắm bắt được nhu cầu cấp thiết của nhiều hộ dân nghèo tại xã biên giới Bù Gia Mập.
Huyện Bù Gia Mập, tỉnh Bình Phước về khám chữa bệnh và hỗ trợ nhu yếu phẩm trong thời điểm chuyển mùa.
Lực lượng công an tỉnh Bình Phước đã tổ chức đoàn công tác đến tận nơi để khám bệnh cho người dân trên tinh thần vì nhân dân phục vụ.
Sáng sớm ngày 12 tháng 9, đã có rất đông người dân chờ sẵn tại trụ sở Ủy ban nhân dân xã Bù Gia Mập.
Vì họ đã được thông báo hôm nay có đoàn công tác của Công an tỉnh và Bệnh viện Nguyễn Tri Phương đến từ thành phố Hồ Chí Minh.
Về tận nơi để khám bệnh, phát thuốc miễn phí cho các hộ gia đình chính sách, hộ nghèo và đồng bào dân tộc thiểu số trên địa bàn xã.
Đối với hộ nghèo thì không có điều kiện để mà đi ra chỗ tỉnh, thành phố thì chỗ để mà đi khám bệnh thì đây rất là có cái ý nghĩa là người ta nghèo không có điều kiện đi khám bệnh.
Thì được bác sĩ ở dưới thành phố lên để mà khám chữa bệnh cho bà con thì cái này cũng là cái điều rất là tốt.
Ông Điều Que là người tàn tật do nhiễm chất độc da cam.
Trú tại thôn Bù La, năm nay đã 61 tuổi.
Nhà ông cách Ủy ban nhân dân xã hơn 3 km.
Khi được phát phiếu khám bệnh miễn phí.
Ông mừng lắm.
Do gia đình neo đơn nên ông phải thức dậy từ 5 giờ sáng và tự đi đến đây để nhờ bác sĩ khám, tư vấn, chữa cho ông căn bệnh cao huyết áp và dạ dày.
Mà ông đã chữa nhiều nơi ở trong thôn nhưng không khỏi. Ông nói: Giúp đỡ bà con ngày nay rất vui, cũng thuốc men gì cũng.
Qua thăm khám.
Hầu hết người dân mắc các chứng bệnh như cao.
Viêm phế quản.
Viêm da và một số bệnh khác.
Khi được các bác sĩ khám và cấp thuốc điều trị, cùng với những lời dặn dò chu đáo, đã khiến người dân nơi đây yên tâm hơn.
Quyết tâm điều trị theo lời dặn của bác sĩ để mau chóng lành bệnh.
Tiếp tục lao động sản xuất để thoát nghèo.
Tương lai thì tôi nghĩ rằng là với một cái tinh thần của bệnh viện Nguyễn Tri Phương là lấy cái nhân đạo và nhân văn là chủ yếu, thì chúng tôi nghĩ là chúng tôi sẽ đến với Bình Phước này là.
Nhiều hơn nữa. Và chúng tôi cảm thấy là chúng tôi rất là gắn bó và cảm thấy là rất là mến những người mà bà con dân tộc của đồng bào mà vùng sâu vùng xa ở đây.
Cùng với khám chữa bệnh, đoàn tổ chức trao tặng 200 phần quà gồm nhu yếu phẩm cho 200 hộ nghèo.
Toàn bộ số tiền thuốc chữa bệnh và quà trị giá hơn 50 triệu đồng do Bệnh viện Nguyễn Tri Phương tài trợ.
Dịp này, các chiến sĩ công an cũng dành thời gian tham gia lao động vệ sinh, làm sạch môi trường khu vực trung tâm xã.
Khu tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ.
Và thi đấu giao hữu bóng chuyền với cán bộ, nhân dân địa phương.
Mặc dù chuyến công tác chỉ gói gọn trong một ngày và giá trị những món quà.
Những viên thuốc mới chỉ đáp ứng được một phần nhu cầu của bà con.
Nhưng ẩn chứa trong đó là cả tấm lòng của các thành viên trong đoàn công tác.
Mong rằng đây sẽ là bước đệm để thời gian tới sẽ có nhiều tổ chức và các nhà hảo tâm cùng quan tâm.
Hỗ trợ chăm sóc y tế nhằm nâng cao ý thức phòng chữa bệnh cho người dân trong vùng.
Nhất là các em nhỏ, những chủ nhân tương lai của đất nước.
Được sự đồng ý của Bộ Quốc phòng Việt Nam và cơ quan chức năng hai nước Việt Nam Hoa Kỳ.
Quân y Việt Nam phối hợp với Quân y Hoa Kỳ đồng tổ chức Hội nghị trao đổi quân y châu Á Thái Bình Dương năm 2000.
Diễn ra tại Đà Nẵng từ ngày 14 đến ngày 18 tháng 9.
Hội nghị có ý nghĩa quan trọng trong công tác đối ngoại quốc phòng của Việt Nam.
Là một trong các hoạt động thiết thực kỷ niệm 20 năm thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Hoa Kỳ.
Tham dự hội nghị có trên 500 đại biểu quân y đến từ 28 nước.
Và vùng lãnh thổ trên thế giới và Ủy ban Quân y quốc tế.
Đóng góp 214 báo cáo khoa học, thảo luận thuộc nhiều chuyên đề khác nhau.
Trong lĩnh vực y tế, ứng dụng công nghệ tiên tiến và công nghệ thông tin trong y học.
Tại đây, các đại biểu cùng trao đổi kinh nghiệm, tìm hiểu thế mạnh của quân y mỗi nước.
Tìm ra các lĩnh vực hợp tác thiết thực, đồng thời nghiên cứu khả năng hỗ trợ các nguồn lực.
Nhằm thu hẹp khoảng cách về phát triển quân y các nước.
Đây cũng là dịp để các nhà khoa học của Quân y Việt Nam gặp gỡ, trao đổi chuyên môn.
Với các nước trong khu vực, đồng thời nâng cao vai trò vị thế của Quân đội Nhân dân Việt Nam nói chung.
Và ngành quân y Việt Nam nói riêng đối với các vấn đề quốc tế trong khu vực và trên thế giới.
Chuyển sang phần tin thế giới, tiếp tục thông tin liên quan đến cuộc khủng hoảng di cư ở châu Âu.
Sau Đức, Áo cũng đang tăng cường kiểm soát biên giới.
Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới của truyền hình Công an Nhân dân.
Tiếp theo chương trình sẽ là chuyên mục điểm báo.
Do ảnh hưởng của cơn bão số 3 ngày 14 tháng 9, trên địa bàn thành phố Đà Nẵng và các khu vực lân cận.
Đã có mưa to đến rất to, kèm theo gió giật mạnh trên cấp 6.
Trước tình hình diễn biến phức tạp của bão số 3, lực lượng công an đã chủ động phối hợp.
Với các lực lượng chức năng tại địa bàn sẵn sàng đón bão, ghi nhận trên báo Công an Nhân dân số ra sáng nay.
Công an thành phố Đà Nẵng chỉ đạo công an các đơn vị địa phương tích cực ứng phó với cơn bão.
Tăng cường tuần tra kiểm soát, phòng chống tội phạm, phối hợp với các lực lượng khác chủ động phòng chống.
Và sẵn sàng tham gia cứu hộ cứu nạn khi cần.
Các lực lượng cảnh sát giao thông đường thủy, Chi cục Thủy sản phối hợp công an các phường ven sông.
Biển hướng dẫn tàu thuyền trên sông Hàn vào khu trú tránh bão, sắp xếp neo đậu an toàn.
Theo ghi nhận vào ngày 14 tháng 9, mưa to đã làm nhiều tuyến đường trung tâm thành phố Đà Nẵng bị ngập cục bộ.
Có nơi ngập sâu trên 0,5 mét, nhiều cây xanh bị gió bão làm bật gốc, gãy đổ.
Để đảm bảo an toàn giao thông cho người dân, lực lượng cảnh sát giao thông cùng công an các phường.
Nhanh chóng triển khai thu dọn, điều tiết hướng dẫn, tránh ách tắc giao thông.
Cũng trong ngày 14 tháng 9, Ban chỉ đạo ứng phó với biến đổi khí hậu, phòng chống thiên tai.
Và tìm kiếm cứu nạn Bộ Công an đã có công điện số 08 Ban Chỉ huy Công an, Cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Các tỉnh, thành phố ven biển từ Thanh Hóa đến Bình Thuận và các tỉnh Kon Tum, Gia Lai, Đắk Lắk.
Yêu cầu chủ động đối phó với bão số 3.
Chi tiết về công điện và bài viết quý vị đón đọc trên báo Công an Nhân dân số ra sáng nay.
Góp ý vào dự thảo Bộ luật hình sự sửa đổi tại phiên họp thứ 41 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội vào sáng ngày hôm qua.
Nhiều ý kiến nhất trí giảm bớt hình phạt tử hình, phạt tù với một số tội danh, kể cả với những tội danh về kinh tế tham ô.
Nếu người phạm tội đã khắc phục cơ bản hậu quả.
Riêng đối với tội danh nhận hối lộ, các ý kiến đề nghị không bỏ án tử hình.
Qua thảo luận nhiều ý kiến, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đề nghị bỏ thi hành án tử hình đối với các tội danh về kinh tế.
Nếu như sau khi bị kết án đã khắc phục hậu quả.
Để tránh quy định này dẫn tới cách hiểu là dùng tiền để thoát án tử hình, các ý kiến cho rằng.
Quy định loại tội phạm có mục đích kinh tế cần phải cụ thể hơn và người phạm tội này phải hội tụ đủ các yếu tố.
Mới có thể xem xét không thi hành án tử hình.
Với tội danh nhận hối lộ, nhiều ý kiến đề nghị phải giữ hình phạt tử hình vì đây là tội rất nghiêm trọng.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Sinh Hùng cũng tán thành với quan điểm không bỏ hình phạt tử hình với tội nhận hối lộ.
Nhưng yêu cầu nghiên cứu làm rõ khung hình phạt, trong đó phải quy định rõ định lượng nhận hối lộ bao nhiêu.
Thì bị xử lý hình sự, mức bao nhiêu thì bị xử lý tử hình.
Nhiều ý kiến góp ý khác cho Bộ luật hình sự sửa đổi, quý vị đón đọc trên báo An ninh Thủ đô.
Dự án luật báo chí sửa đổi quy định cộng tác viên thường xuyên của Đài phát thanh truyền hình cấp tỉnh và cấp huyện.
Cũng được xét cấp thẻ nhà báo. Điều này đang gây ra nhiều lo ngại bởi cộng tác viên không phải biên chế.
Hợp đồng của cơ quan báo chí, giao thẻ cho họ dễ bị lạm dụng, khi đó biết nắm tóc ai mà xử lý.
Câu hỏi này cũng là nhan đề của bài viết trên báo Công an Nhân dân số ra sáng nay.
Bài viết cho biết, điểm 7 điều 36 của dự án luật báo chí sửa đổi quy định cộng tác viên thường xuyên.
Của đài phát thanh truyền hình cấp tỉnh và cấp huyện cũng được xét cấp thẻ nhà báo.
Quy định này mở quá rộng, nếu cấp thẻ nhà báo cho những đối tượng này thì số lượng thẻ sẽ tăng lên rất nhiều.
Cộng tác viên thường xuyên của đài báo chỉ cộng tác về mặt bài vở, chuyên môn.
Chứ không thể ràng buộc trách nhiệm như một công chức cán bộ thuộc cơ quan báo chí.
Khi họ vi phạm nếu chưa đến mức xử lý hình sự thì không thể lấy quy định của cơ quan tổ chức ra để xử lý kỷ luật.
Việc thu hồi thẻ thì cũng chỉ là việc giải quyết hậu quả, không khác gì nắm người không tóc.
Trong khi đó, hiện tượng lạm dụng thẻ nhà báo để hù dọa, tống tiền đã xảy ra ở nhiều nơi.
Vừa làm xấu hình ảnh của báo chí, vừa gây bức xúc trong cộng đồng dư luận.
Quý vị quan tâm đến bài viết, hãy đón đọc trên báo Công an Nhân dân số ra sáng nay.
Tiếp theo là cụm tin vắn đáng chú ý khác.
Tại Hải Dương, Ủy ban An toàn giao thông quốc gia phối hợp với Ủy ban nhân dân tỉnh Hải Dương.
Và công ty Yamaha Motor Việt Nam tổ chức trao tặng mũ bảo hiểm cho trẻ em.
Tham gia buổi trao tặng mũ bảo hiểm có trên 3.000 giáo viên học sinh của một số trường tiểu học tại thành phố Hải Dương.
Trong dịp này, ngoài Hải Dương, công ty Yamaha Motor Việt Nam còn tổ chức trao gần 10.000 mũ bảo hiểm cho trẻ em tỉnh Bình Định.
Qua việc trao tặng mũ bảo hiểm cho trẻ em hai tỉnh Hải Dương và Bình Định dịp đầu năm học mới.
Yamaha Motor Việt Nam mong muốn kêu gọi nhắc nhở các bậc phụ huynh và các em học sinh.
Nâng cao ý thức chấp hành đội mũ bảo hiểm khi tham gia giao thông bằng mô tô, xe gắn máy.
Nhằm bảo vệ tính mạng và những ước mơ của thế hệ tương lai.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã tổ chức tuyên truyền luật giao thông đường bộ.
Kết hợp với tặng mũ bảo hiểm cho học sinh tại trường trung học cơ sở Nguyễn Trung Trực.
Và trường tiểu học Trần Phú thuộc địa bàn xã Suối Rao, huyện Châu Đức, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Tại buổi tuyên truyền, Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Công an tỉnh đã trao tặng 82 mũ bảo hiểm đạt tiêu chuẩn chất lượng.
Mỗi mũ giá trị gần 450.000 đồng cho các em học sinh có hoàn cảnh khó khăn.
Đây là số mũ đầu tiên trong tổng số 2.000 mũ bảo hiểm dự kiến sẽ được Ban An toàn giao thông tỉnh.
Và Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Công an tỉnh trao tặng đến các em học sinh tại các trường học trên địa bàn tỉnh.
Tổng kinh phí cho hoạt động này ước tính gần 1 tỷ đồng.
Hàng năm vào đầu năm học mới, các phương tiện tham gia giao thông trên địa bàn thành phố Sơn La tăng lên đáng kể.
Đặc biệt là tại các điểm cổng trường và đầu vào cuối trường giờ học.
Lượng xe dừng đỗ không đúng quy định lớn gây tắc nghẽn giao thông, tiềm ẩn nhiều nguy cơ gây tai nạn.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Tại trường tiểu học Trần Quốc Toản thuộc địa bàn phường Quyết Thắng, thành phố Sơn La vào giờ tan tầm.
Đa phần các bậc phụ huynh học sinh khi đến đón con em mình đều để xe dưới lòng đường.
Chỉ khi lực lượng cảnh sát giao thông đến nhắc nhở thì mọi người mới tuân thủ chấp hành hiệu lệnh đỗ xe lên vỉa hè.
Tuy nhiên, do trường tiểu học Trần Quốc Toản nằm trên quốc lộ 6, không có điểm dừng đỗ để cho các bậc phụ huynh đón con em mình.
Nên việc dừng đỗ xe ở lòng đường là không thể tránh khỏi.
Còn đây là hình ảnh tham gia giao thông của các em học sinh trường Trung học cơ sở Nguyễn Trãi, phường Trường Lề, thành phố Sơn La.
Do nhà trường đã làm tốt công tác giáo dục tuyên truyền, cho nên việc tham gia giao thông của các em học sinh đã được chấp hành đúng quy định của luật giao thông đường bộ.
Là một học sinh còn ngồi trên ghế nhà trường thì bản thân em luôn khi tham gia giao thông thì luôn luôn chấp hành đầy đủ những luật lệ giao thông.
Như là luôn đội mũ bảo hiểm, không ra hàng ngang, không lạng lách đánh võng, tuân thủ theo các biển báo giao thông hoặc tín hiệu đèn giao thông.
Và bản thân em cũng đã tham gia ký cam kết thực hiện tốt những luật an toàn.
Giao thông do nhà trường đề ra và em cùng các bạn sẽ luôn luôn chấp hành đúng luật lệ giao thông.
Để các em học sinh và các bậc phụ huynh tham gia giao thông an toàn, các trường học trên địa bàn thành phố đã tăng cường công tác tuyên truyền luật giao thông đường bộ.
Phối hợp với ban đại diện cha mẹ học sinh thường xuyên nhắc nhở giáo dục con em mình tự giác chấp hành các quy tắc giao thông.
Cũng như việc dừng đỗ xe để đón con em mình đúng nơi quy định.
Đồng thời có hình thức xử lý nghiêm đối với những trường hợp vi phạm.
Nhằm nâng cao ý thức chấp hành pháp luật về an toàn giao thông cho các em và các bậc phụ huynh học sinh. Trong khi tan tầm thì nhà trường đã tổ chức cái ban an toàn giao thông cho trực cổng trường an toàn giao thông, có chi đoàn cùng với các tổ chuyên môn phối kết hợp để có các đồng chí cán bộ giáo viên hướng dẫn học sinh khi đến trường cũng như là khi các em tan học.
Để làm sao cho tránh cái việc ách tắc trong cái phần đường trên cái địa bàn các cơ quan ban ngành đang đóng.
Chúng tôi đã tiến hành có sự phối kết hợp tuyên truyền đối với các nhà trường trên địa bàn thành phố.
Nhằm để đảm bảo việc tuyên truyền đối với các em học sinh khi tham gia giao thông.
Cũng như là các bậc phụ huynh khi đưa đón con em đến trường.
Khi các bậc phụ huynh đưa đón con em của mình.
Thì cái việc lấn chiếm lòng đường cũng như là vỉa hè, dừng đỗ xe rất là tràn lan.
Ảnh hưởng đến cái việc tham gia giao thông và rất là nguy hiểm.
Đó cũng là một trong những cái mà ảnh hưởng đến.
Công tác nhằm đảm bảo giữ gìn trật tự an toàn giao thông.
Để đảm bảo an toàn giao thông học đường.
Thì ý thức của người tham gia giao thông vẫn là vấn đề quan trọng nhất.
Bên cạnh đó, việc giải quyết những bất cập về quy hoạch địa điểm xây dựng trường học.
Cũng là một giải pháp mang tính chiến lược lâu dài mà các cấp, các ngành cần quan tâm thực hiện.
Để đảm bảo an toàn cho các em học sinh và các bậc phụ huynh khi tham gia giao thông.
Một vụ tai nạn giao thông đã xảy ra tại thành phố Hồ Chí Minh khiến một người tử vong, một người bị thương nặng.
Nam thanh niên chạy xe máy 64F42386 ngược chiều trên đường Trần Văn Dầu.
Khi qua khu vực nhà số 522 thì va chạm với xe máy mang biển số 53S5 1874 do anh Trà Tấn Tài, 28 tuổi.
Quê Sóc Trăng điều khiển. Cả hai lái xe bị thương nặng được người dân đưa đi cấp cứu, nhưng nam thanh niên chạy xe gắn máy ngược chiều.
Đã tử vong. Tình trạng người dân vi phạm luật giao thông, đặc biệt là chạy xe ngược chiều tồn tại nhiều năm nay.
Không chỉ riêng trên đường Trần Văn Dầu, hành vi này đã dẫn đến không ít vụ tai nạn thương tâm.
Điều cần thiết nhất là người dân phải tự ý thức tuân thủ luật an toàn giao thông.
Để tránh được những thiệt hại không đáng có về người và tài sản mỗi khi lưu thông trên đường.
Số vụ tai nạn giao thông xảy ra trên toàn quốc.